Trước diễn biến phức tạp của bệnh dịch tả lợn châu Phi, hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị trực tuyến đánh giá tình hình và triển khai các giải pháp phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng yêu cầu các địa phương phải vào cuộc quyết liệt, nhanh chóng, chấn chỉnh tình trạng lơ là, chủ quan trong phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Tính đến ngày 12 tháng 5, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã và đang xảy ra tại 29 tỉnh, thành phố với 2.296 xã, 204 huyện, số lợn mắc bệnh và bị tiêu hủy là gần 1.300.000 con, chủ yếu tập trung tại các tỉnh, thành phố phía Bắc.
Điều đáng nói là trong khi dịch diễn biến phức tạp và có nguy cơ tiếp tục phát sinh rất cao trong thời gian tới, thì ở một số địa phương vẫn còn tình trạng lơ là chủ quan.
Công tác tổ chức tiêu hủy lợn bệnh, lợn chết chưa triệt để.
Chưa bố trí đủ lực lượng tiêu hủy lợn bảo đảm đúng thời gian quy định để người chăn nuôi tự tiêu hủy, vứt xác lợn ra môi trường, gây ô nhiễm môi trường và lây lan mầm bệnh.
Một số tỉnh cũng phải khẳng định là chủ quan lơ là, kiểm soát dịch bệnh cũng như là chôn hủy cái lợn chết không được đúng quy trình, như Nam Định, như ở Bắc Giang là huyện Hiệp Hòa, giáp với Phú Bình thì hàng chục xác lợn.